Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, ngày 4 tháng 12, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên đã có buổi tiếp xúc với cử tri của hai xã La Bằng và Phú Xuyên, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri hai xã đã kiến nghị một số vấn đề như chế độ chính sách với người có công với cách mạng, tăng mức hỗ trợ cho người thờ cúng liệt sĩ, tu bổ, cải tạo di tích lịch sử nơi ra đời chi bộ đảng đầu tiên của tỉnh Thái Nguyên tại xóm Lau Sau, xã La Bằng.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh ghi nhận những kiến nghị của cử tri sẽ được đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh tiếp thu tổng hợp để các cấp, các ngành chức năng xem xét giải quyết.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh cùng đoàn đại biểu đã đến dâng hương tại khu di tích lịch sử quốc gia 27 tháng 7 ở thị trấn Hùng Sơn, đi thăm vùng chè đặc sản La Bằng của huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.